Liên quan đến vụ việc một đối tượng ôm lựu đạn cố thủ trong ngôi nhà số 128 đường Hồng Bàng, phường Lê Mau, thành phố Vinh xảy ra chiều qua.
Đến khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, Công an tỉnh Nghệ An đã vận động thành công đối tượng Lê Ngọc Sơn, sinh năm 1985.
Tạm trú tại phường Lê Mau, tp Vinh ra đầu thú sau hơn 14 giờ đồng hồ.
Lúc 8 h 30 phút ngày 1 tháng 10, trong quá trình công an tp Vinh thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Ngọc Sơn.
Đang sinh sống tại nhà số 128 đường Hồng Bàng, tp Vinh thì liên quan đến vụ án hủy hoại tài sản.
Quá trình thi hành lệnh, Lê Ngọc Sơn và Hoàng Ngọc Sinh đã có hành vi chống đối.
Mỗi đối tượng cầm trên tay một số quả lựu đạn đe dọa cản trở lực lượng công an và cố thủ trong nhà riêng.
Trước tình hình phức tạp, Công an tỉnh Nghệ An đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện vũ khí.
Do Đại tá Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An trực tiếp chỉ đạo, tổ chức các lực lượng bao vây, chốt chặn, phong tỏa hiện trường.
Đến 11 h 15 phút cùng ngày, đối tượng Hoàng Ngọc Sinh đã nhận thức được hành vi sai phạm của mình.
Tự nguyện giao nộp một quả lựu đạn và đầu thú với cơ quan công an.
Riêng đối tượng Lê Ngọc Sơn vẫn tiếp tục ngoan cố, chống đối, sử dụng ba quả lựu đạn và bình khí ga cố thủ trên tầng 2 của ngôi nhà.
Qua quá trình vận động thuyết phục, đến 23 h 50 phút ngày 1 tháng 10, công an tp Vinh biết không thể trốn thoát.
Lê Ngọc Sơn đã bỏ vũ khí ra đầu thú. Đối tượng đã được đưa về công an tp Vinh để tiếp tục điều tra.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Sơn, thu giữ ba quả lựu đạn, một bình khí ga, một con dao và một số vật chứng khác.
Hiện công an tỉnh Nghệ An đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Liên quan đến vụ án mẹ giết hai con ruột ở ấp Hòa Bình, xã Hòa Lợi, huyện Giồng Riềng gây chấn động dư luận trong 2 ngày qua.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Thảo, 22 tuổi, đồng thời trưng cầu giám định tâm thần đối với bị can này.
Tại cơ quan công an, Thảo khai nhận do gặp áp lực gia đình trong việc nuôi con nên vào sáng ngày 29 tháng 9, trong lúc chồng và cha mẹ chồng đi vắng.
Thảo ở nhà trông con nhưng bé trai là Phạm Thanh Liêm 2 tuổi và bé gái Phạm Thanh Ngân 9 tháng tuổi là con ruột của Thảo quấy khóc không chịu ngủ.
Nóng giận, Thảo lấy gối đè vào mặt, đồng thời dùng tay bóp mũi, hậu quả làm hai cháu tử vong do ngạt thở.
Gây án xong, Thảo bế hai đứa con vào phòng rồi nhanh chóng lấy quần áo, tìm xe ôm bỏ về nhà cha ruột ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Sự việc được phát hiện khi chồng Thảo về nhà thì thấy hai con đã chết nên trình báo cơ quan công an.
Thảo bị bắt giữ ngay sau đó. Được biết, Thảo đang có biểu hiện của bệnh trầm cảm nhiều tháng nay.
Hiện cơ quan công an đang làm thủ tục giám định sức khỏe tâm thần của người phụ nữ này để có hướng xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với 8 đối tượng liên quan đến đường dây đánh bạc qua mạng internet với số tiền đánh bạc xác định ban đầu hơn 600 tỷ đồng.
Các đối tượng bị khởi tố để điều tra về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, xác định từ đầu tháng 7 năm 2018, các đối tượng trong đường dây đã sử dụng mạng internet.
Tổ chức cho hàng trăm đối tượng tại các tỉnh thành như Gia Lai, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đà Nẵng.
Đánh bạc qua mạng internet với số tiền đánh bạc xác định ban đầu hơn 600 tỷ đồng.
Ngoài ra, nhiều đối tượng còn hoạt động cho vay nặng lãi, đòi nợ, xiết nợ theo kiểu xã hội đen.
Cưỡng đoạt tài sản của các con bạc khi không trả được tiền vay lãi.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn vào khoảng 18 giờ chiều qua, lực lượng cảnh sát 113, cảnh sát trật tự, phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Cà Mau cũng đã tiến hành kiểm tra và phát hiện nhiều đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc ăn tiền bằng hình thức lắc bầu cua trong một ngôi nhà thuộc khu vực khóm 7, phường 8, thành phố Cà Mau.
Ngôi nhà trên do bà Quách Thị Lụa, chú thành phố Cà Mau quản lý.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện 10 đối tượng có liên quan đến hành vi lắc bầu cua ăn tiền.
Thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng trên 30 triệu đồng.
10 bộ bài loại 52 lá, 13 điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tình trạng trộm cắp tài sản bằng thủ đoạn đột nhập vào ban đêm trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Liên tục xảy ra gần đây khiến người dân bất an.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân nâng cao cảnh giác trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Vào khoảng 1 giờ ngày 10 tháng 9, Nguyễn Văn Linh dùng tuốc nơ vít phá ổ khóa đột nhập vào nhà.
Bà Nguyễn Thị Dung tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện trong nhà có hai xe máy vẫn cắm chìa khóa điện nên Linh gọi thêm Điệp đến để trộm hai xe máy này.
Qua điều tra, công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ Linh và Điệp cùng tang vật khi các đối tượng chưa kịp tiêu thụ.
Một vụ án khác xảy ra ngày 11 tháng 9.
Trần Thanh Xuân, quê tỉnh Thái Bình, tạm trú phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Đã đột nhập vào nhà của anh Trần Văn Mỹ ở phường Trảng Dài trộm đồ.
Tại đây, Xuân phát hiện chiếc xe máy hiệu SH của anh Mỹ có cắm chìa khóa trên ổ khóa nên mở cửa lấy đi.
Đến khoảng 4 giờ cùng ngày, khi anh Mỹ tỉnh giấc phát hiện chiếc xe máy bị mất nên trình báo cơ quan công an.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã bắt giữ Xuân cùng tang vật.
Qua hai vụ trộm cắp tài sản nói trên cho thấy, thủ đoạn của các đối tượng thường thực hiện vào lúc đêm khuya hoặc rạng sáng.
Vì thời điểm này phần lớn người dân đã ngủ say, các đối tượng sẽ tìm cách đột nhập vào nhà để trộm cắp.
Thủ đoạn của tội phạm trộm cắp đa số là lợi dụng sơ hở của người có quản lý tài sản, trông coi tài sản.
Lực lượng bảo vệ của các nhà máy, các xí nghiệp, các công ty phải tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đồng thời quần chúng nhân dân nên khóa cửa chốt cẩn thận trước khi ngủ.
Theo Công an thành phố Biên Hòa, chỉ trong 2 tháng 8 và 9 năm 2000.
Trên địa bàn thành phố đã xảy ra gần 20 vụ trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn đột nhập, cơ quan công an đã điều tra làm rõ hơn chục vụ.
Tài sản trả lại cho người bị hại khoảng 250 triệu đồng.
Cũng theo Công an thành phố Biên Hòa, thực tế các vụ trộm cắp tài sản xảy ra nhiều hơn.
Nhưng phần lớn khi xảy ra vụ việc, người dân đều không đến cơ quan công an trình báo.
Nên rất khó trong việc điều tra truy bắt đối tượng.
Bà con chúng ta đi du lịch hoặc là đi về quê thăm gia đình.
Kiểm tra lại nhà cửa, kiểm tra lại nhà cửa.
Coi những chỗ nào cần gia cố thì gia cố.
Đồng thời khi đi vắng thì nên bố trí có người để trông coi, giám sát.
Cũng như là nhờ những hàng xóm hoặc là gì để để ý cái căn nhà của mình.
Và không nên để những cái tài sản có giá trị lớn.
Để trong nhà mà khi mình vắng nhà.
Để hạn chế các vụ trộm cắp tài sản xảy ra.
Lực lượng công an cần tăng cường công tác tuần tra.
Nhất là vào ban đêm nhằm phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Để kịp thời ngăn chặn bắt giữ.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần phải nâng cao cảnh giác.
Tích cực tham gia tố giác các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm trộm cắp tài sản.
Góp phần đẩy lùi các vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn.
Vào khoảng 16 h 30 chiều qua.
Công ty Trí Gia có địa chỉ.
Tại khu phố 8, phường Uyên Hưng.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Đến gần 21 giờ cùng ngày, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Nhưng ngọn lửa đã thiêu dụi toàn bộ công ty.
Thiệt hại lên tới hàng chục tỷ đồng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy Bình Dương.
Rất vất vả để khống chế đám cháy.
Các xe chữa cháy đã tiếp cận hiện trường từ nhiều phía.
Dùng cả xe thang để khống chế ngọn lửa từ trên cao.
Tuy nhiên do công ty nhiều vật dễ cháy.
Nên ngọn lửa nhanh chóng bùng lên dữ dội.
Và lan sang các nhà xưởng còn lại của công ty.
Đến 20 h 30 phút cùng ngày.
Khoảng hai nhà xưởng trong khu vực rộng khoảng hơn 1.000 m hai của công ty.
Đã bị cháy rụi và đổ sập hoàn toàn.
Được biết, Chí Gia là công ty chuyên sản xuất đồ gỗ.
Có khoảng hơn 300 công nhân làm việc.
Thiệt hại ban đầu ước tính hàng chục tỷ đồng.
Còn trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Mặc dù chính quyền và các ngành chức năng đã triển khai nhiều giải pháp ngăn chặn.
Tuy nhiên, ở hầu hết các cơ sở phế liệu.
Tình trạng vi phạm phòng cháy chữa cháy vẫn diễn ra.
Đe dọa đến tính mạng của người dân bất cứ lúc nào.
Nằm xen kẽ trong các khu dân cư.
Mặc dù đã được kiểm tra định kỳ và đột xuất của ngành chức năng.
Tuy nhiên, tình hình cháy nổ ở các cơ sở kinh doanh phế liệu.
Vẫn có thể xảy ra bất kỳ lúc nào.
Ở các cơ sở này.
Chưa được trang bị các kiến thức cơ bản về công tác phòng cháy chữa cháy.
Hoặc nếu có thì cũng chỉ là để đối phó với các cơ quan chức năng khi bị kiểm tra.
Hầu hết các điểm cơ sở này là nhỏ lẻ.
Xung quanh kho là vừa làm nhà ở vừa sát nhà dân.
Tập kết phế liệu.
Chủ yếu là thùng các tông, vỏ nhựa.
Được bao bọc bằng tôn.
Không đảm bảo quy định an toàn phòng cháy chữa cháy. Nói chung là sắt thép, bom đạn đồ là nhà em không mua, chỉ là thu mua phế liệu là giấy với lon bia.
Hiện nay, mỗi ngày trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng phát sinh hàng chục tấn rác phế liệu các loại.
Theo số liệu thống kê chưa đầy đủ.
Trong toàn tỉnh hiện có.
Khoảng gần 500 vựa phế liệu lớn nhỏ đã được cấp phép và không được cấp phép đang hoạt động.
Theo quy định của pháp luật.
Các cơ sở kinh doanh phế liệu phải đủ điều kiện về vệ sinh môi trường, phòng cháy chữa cháy.
Và tuân thủ pháp lệnh về quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Cũng như công cụ hỗ trợ.
Cơ sở em thì nói chung là chuyên cái nhựa ống, nhựa PVC thôi.
Chứ em không có mua cái loại sắt thép thì nó mới đụng tới bom mìn rồi cháy nổ.
Sắt bom rồi thì tụi em nói chung những cái loại kim loại sắt thép thì tụi em không có đụng vô.
Em không có mua bán cái đó.
Trong quá trình kiểm tra về những lỗi vi phạm mang tính chất trực tiếp.
Có thể dẫn đến cháy, nổ, ô nhiễm môi trường.
Ngành chức năng tiến hành lập biên bản nhắc nhở, ký cam kết.
Và tiến hành phúc tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cùng với những biện pháp đó, cảnh sát phòng cháy chữa cháy của tỉnh và các địa phương.
Cũng sẽ tích cực tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức chấp hành của các hộ kinh doanh cũng như của nhân dân.
Cũng tại tỉnh Lâm Đồng, do mưa lớn liên tục trong những ngày qua.
Nên tại năm thôn của xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, lũ quét đã cuốn trôi nhiều diện tích cây trồng và tài sản.
Theo người dân cho biết, các thôn 8A, 9, 10A, 11 và thôn 12 của xã Lộc Thành.
Đều có lũ gây ngập cục bộ, cuốn trôi nhiều tài sản của người dân.
Ước thiệt hại hơn 500 triệu đồng.
Nặng nề nhất là thôn 10A có 3 cây cầu tạm, 3 xe mô tô, 2 máy bơm bị cuốn trôi, sạt lở và hư hỏng 1,5 km đường dân sinh.
Nước tràn qua nhiều ao cá đất nông nghiệp dọc suối.
Ở bốn thôn khác bị mức độ ít hơn nhưng gây không ít khó khăn cho người dân về giao thông và sản xuất nông nghiệp.
Trong đó một số diện tích cây trồng, ao cá bị vùi lấp không thể khôi phục.
Đến sáng nay, chính quyền xã Lộc Thành và huyện Bảo Lâm đã huy động lực lượng cùng với người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Kịp thời động viên thăm hỏi các gia đình bị thiệt hại, trích nguồn kinh phí dự phòng phòng chống thiên tai của địa phương.
Hỗ trợ mỗi gia đình bị thiệt hại 2,5 triệu đồng.
Đồng thời triển khai phương án hỗ trợ di rời nhà ở nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Trong khi đó vào sáng nay, cơn mưa lớn bất ngờ đổ xuống trên diện rộng kết hợp với triều cường.
Đã làm nhiều tuyến đường ở thành phố Hồ Chí Minh ngập nặng, việc di chuyển hết sức khó khăn.
Khu vực vòng xoay An Lạc, quận Bình Tân nước ngập sâu, có nơi đến gần 1 m.
Lực lượng chức năng đã phải đặt biển cảnh báo nguy hiểm.
Các phương tiện di chuyển qua đây hết sức khó khăn.
Nhiều người đã bị ngã khi cố gắng qua các đoạn nước ngập sâu.
Cảnh sát giao thông cũng đã cố gắng phân luồng điều tiết giao thông.
Hỗ trợ người dân di chuyển qua đoạn ngập.
Nhưng tình hình giao thông cũng cải thiện không được đáng kể.
Ngập kéo theo lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn từ vòng xoay An Lạc đến cầu Bình Điền cũng hết sức căng thẳng.
Các phương tiện kéo dài nối đuôi nhau.
Cơn mưa kéo dài sáng nay còn khiến cho nhiều tuyến đường khác bị ngập sâu.
Như là đường Hồ Ngọc Lãm, quận Bình Tân, Cây Trâm, quận Gò Vấp.
Bạch Đằng, Ung Văn Khiêm quận Bình Thạnh, Quốc Hương quận 2.
Các con hẻm ở khu vực D2, D1 Bình Quới.
Nhiều nơi đến gần 10 giờ vẫn còn bị ngập.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Quang.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xóm 2 Liêm Tiến, xã Hải Toàn.
Huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tai vuông.
Và có sẹo chấm cách 2 cm trên sơn căn.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Nam Định.
Là đối tượng Phạm Hùng Sơn, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú.
Tại 23D tiểu khu Thống Nhất, phường Quang Trung, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cao 1m70, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 1,2 cm trên cánh mũi phải.
Ngoài ra, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Nam Định.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Xuân Nam, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nam Phong, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.